Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, đêm và sáng sớm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.